hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hai đối tượng nữ khoảng từ 23 đến 24 tuổi đến gặp Oanh, sau đó nhóm học sinh nữ của trường Trung học phổ thông Dương Đình Nghệ và một đối tượng nữ khoảng 23 tuổi đã lao vào đánh hội đồng em Oanh.